Dự án mở rộng đường Nguyễn Tam Trinh đang được xem là nút thắt để giải quyết tình trạng tắc đường kẹt xe ở cửa ngõ phía nam thủ đô.
Tuy nhiên, dự án này đang vấp phải sự phản ứng của gần 200 hộ dân sống dọc hai bên đường.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đường Nguyễn Tam Trinh được Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội quy hoạch mở rộng với tổng vốn đầu tư hơn 2.000 tỷ đồng.
Với chiều dài 3,5 km, điểm đầu giao với đường Minh Khai, điểm cuối giao với đường vành đai 3.
Tổng diện tích thu hồi đất của dự án 111.956 m hai thuộc các phường Mai Động, Hoàng Văn Thụ, Yên Sở của quận Hoàng Mai.
Tuy nhiên, do dọc tuyến đường này, chỗ thì thực hiện mở rộng 40 m, chỗ thì mở rộng 55 m nên khiến người dân không đồng tình.
Cụ thể, từ cầu Mai Động xuống đến nhà máy xử lý nước thải Yên Duyên, dự án thực hiện mở rộng 40 mét.
Từ nhà máy xử lý nước thải Yên Duyên đến đường vành đai 3 lại mở rộng đến 55 mét.
Điều đáng nói là việc mở rộng thêm 15 mét tại khu vực này chỉ để trồng cây xanh và làm đường nội bộ.
Tất cả nhân dân chúng tôi trên mặt đường này đều ủng hộ phương án làm đường Nguyễn Tam Trinh với thiết kế đúng của con đường là rộng 40 m.
Nhưng cái điều mà dân không nhất trí ở đây, tức là trên một đoạn đường là 1.300 mét.
Trên tổng số con đường là 3.500 m.
Thì lại lấy thêm 15 mét ngoài con đường Nguyễn Tam Trinh với lý do là làm đường xe địa phương và dải cây xanh.
Lấy thêm 15 mét chiều sâu để trồng cây xanh và làm đường gom dân sinh.
Đoạn này thì sẽ không có cái lưu lượng dân đi qua lại nhiều mà lại lấy rất là rộng để tốn kém kinh phí cho nhà nước.
Những hộ dân dọc tuyến đường mở rộng này cho biết.
Họ hoàn toàn ủng hộ việc mở rộng tuyến đường.
Tuy nhiên, việc mở rộng thêm 15 mét chỉ để trồng cây xanh là điều chưa hợp lý.
Bởi khu vực này cư dân sống thưa thớt, ít xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông.
Khi thu hồi dự án, người dân sống hai bên đường sẽ không còn kế sinh nhai.
Trong khi phương án tái định cư cho người dân vẫn chưa được rõ ràng.
Tất cả các hộ dân đây sau khi mà được thông báo là thu hồi đất lấy thêm vào 15 mét.
Thì là tất cả các hộ dân là rất là bức xúc và phản đối kịch liệt.
Kiến nghị xuống phường và vào quận và lên các cấp trên.
Thế nhưng mà đến thực tế bây giờ thì chưa được cái trả lời thông báo của chính quyền là cái kiến nghị của người dân như thế nào.
Đường Tam Trinh hiện tại bị xuống cấp nghiêm trọng, mặt đường nhỏ hẹp, không được tu sửa thường xuyên.
Lại bị cày nát bởi các ô tô trọng tài lớn chở vật liệu xây dựng, chở hàng tới các chợ đầu mối.
Khiến cho việc đi lại.
Hết sức khó khăn.
Tuy nhiên, việc mở rộng đường chỉ để trồng thêm cây xanh.
Trong khi nhà nước mất thêm rất nhiều tiền trong việc đền bù, giải phóng mặt bằng.
Cũng như tổ chức tái định cư cho người dân thì cần phải được các cấp chính quyền của Hà Nội tính toán lại.
Mục đích là để hài hòa lợi ích giữa người dân nằm trong khu vực thực hiện dự án.
Cũng như tránh lãng phí tiền của nhà nước.